Có thể nói công tác phòng chống Covid-19 đang được các địa phương thực hiện rất nghiêm túc.
Với nhiều biện pháp tuyên truyền cũng như xử phạt những người ra ngoài không có lý do chính đáng.
Tuy nhiên 2 ngày nay tại các thành phố lớn, đặc biệt là Hà Nội, tâm lý chủ quan đã bắt đầu xuất hiện.
Khi người dân không ngừng đổ ra ngoài đường, dù chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ vẫn đang còn hiệu lực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Theo ghi nhận tại một số nút giao thông ngã tư như Xã Đàn, Ô Chợ Dừa.
Phố Nguyễn Lương Bằng, quận Đống Đa, mật độ cùng phương tiện tham gia giao thông bất ngờ tăng đột biến.
So với những ngày trước đó, khiến nhiều người có cảm giác rằng Hà Nội chưa từng có lệnh cách ly xã hội.
Tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm không còn cảnh vắng vẻ như những ngày trước đó.
Dù lực lượng chức năng đã có mặt để kiểm soát việc đeo khẩu trang cũng như ra đường không lý do chính đáng.
Tuy nhiên, lượng người đổ về đây vẫn tăng mạnh.
Làm cái gì, chấp hành đầy đủ. Nói chung là nếu mà mình mà không chấp hành thì là khổ mình trước.
Lại dây dưa đến mọi người khác làm ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng, như thế là chúng ta là phải nghiêm chỉnh chấp hành.
Lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm đã bố trí 13 chốt kiểm tra, tuyên truyền nhắc nhở người dân hạn chế ra đường.
Những trường hợp không tuân thủ, đặc biệt là việc đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Sẽ bị đưa về phường kiểm tra thân nhiệt và xử lý nghiêm theo quy định.
Trong những ngày qua, thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở các người dân không tụ tập đông người và thường xuyên đeo khẩu trang.
Thế thì cá biệt trong khi đó là cũng có người là còn không đeo khẩu trang.
Thế thì các trường hợp không đeo khẩu trang, chúng tôi cùng các lực lượng đã đưa về ủy ban phường.
Để cho y tế tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 8 ngày thực hiện cách ly xã hội, quận Hoàn Kiếm đã xử phạt 178 trường hợp vi phạm.
Mức phạt 200.000 đồng.
Đặc biệt, một trường hợp hộ kinh doanh không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Đã bị lập biên bản và xử phạt 7,5 triệu đồng.
Cũng có những cái cửa hàng qua chúng tôi đi kiểm tra, kể cả là những cái buổi ban sớm hoặc như cũng vào buổi tối.
Thì chúng tôi vẫn kiểm tra.
Thì cũng có những trường hợp mặc dù đã được cảnh báo và nhắc nhở rất nhiều.
Thế nhưng mà cũng vẫn cố tình là mở cửa hàng lén lút.
Thì những cái trường hợp đó thì buộc chúng tôi cũng phải xử phạt.
Chống dịch như chống giặc.
Tuy nhiên, để có được chiến thắng, ngoài nỗ lực của đội ngũ cán bộ y tế.
Cùng sự chỉ đạo sát sao của cơ quan chức năng từ trung ương tới địa phương.
Thì nhân tố quan trọng nhất để đẩy lùi dịch bệnh cần phải kể đến.
Đó chính là sự đồng lòng từ ý thức chấp hành nghiêm chỉ thị cách ly toàn xã hội của người dân.